Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Phan Văn Sơn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Lưu Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Để xử lý hành vi điều khiển xe ô tô chạy ngược chiều trên cao tốc.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 2, trên nhiều trang mạng xã hội đã xuất hiện clip ghi lại hình ảnh.
Chiếc xe tải chạy ngược chiều trên đường bộ cao tốc Bắc Nam, đoạn Nghi Sơn Diễn Châu.
Gần nút giao quốc lộ 7A thuộc địa phận xã Diễn Cát, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã vào cuộc xác minh được danh tính người điều khiển phương tiện.
Đi ngược chiều trên cao tốc là Phan Văn Sơn. Làm việc với cơ quan công an thì tài xế Phan Văn Sơn đã khai báo.
Trước đó khoảng 6 giờ ngày 20 tháng 2 năm 2024, tài xế Sơn đi xe vào nút giao Diễn Cát.
Để xuống làn đường gom đường cao tốc nút giao Diễn Cát, nhưng do không biết đường nên chạy ngược chiều mất khoảng 500 mét.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ chiếc xe tải vi phạm và giấy phép lái xe của Phan Văn Sơn.